Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Thuận đã triển khai phun thuốc sát khuẩn môi trường.
Tại các khu vực mà các trường hợp mắc COVID-19 đã tiếp xúc.
Tại các khu vực và trục đường các trường hợp mắc covid mười chín đã tiếp xúc.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh triển khai phun thuốc sát khuẩn môi trường trên toàn bộ bề mặt khu vực.
Tính đến sáng ngày 12 tháng 3, trên địa bàn tỉnh Bình Thuận có 4 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
và đang được điều trị cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Thuận đã xác định số người tiếp xúc gần với người nhiễm F1 khoảng 80 người.
Và hiện đang được thực hiện cách ly.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Thuận và các đội phản ứng nhanh.
Đang tiếp tục khoanh vùng đối tượng F2 để hướng dẫn tự cách ly tại nhà.